Thưa quý vị và các bạn, trong xã hội của chúng ta lâu nay đang diễn ra tình trạng trẻ em phải vật lộn với học kỳ hè, học kỳ Tết. Tâm lý tranh đua với những thành tích ảo tưởng.
Với những điểm 9, điểm 10 của một bộ phận các vị phụ huynh đã khiến cho các em không chỉ bị tước mất những ngày nghỉ, kỳ nghỉ mà còn tước mất tuổi thơ, thậm chí bị ảnh hưởng đến sự phát triển của tâm sinh lý.
Trình Nói thẳng tuần này của Truyền hình Nhân dân sẽ đề cập đến vấn đề này. Xin được trân trọng giới thiệu nhà báo Phong Điệp là khách mời của chúng ta trong buổi trao đổi ngày hôm nay. Cảm ơn nhà báo Phong Điệp đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Với tư cách là một người mẹ thì chị nghĩ thế nào về chuyện là trẻ em bây giờ không có thời gian để nghỉ ngơi?
Mà phải dành quá nhiều thời gian cho việc học văn hóa.
Khác với cái thế hệ của tôi, khi mà mỗi cái dịp mà được nghỉ hè hay là chuẩn bị đón Tết.
Thì rất là phấn khởi, vui vẻ, hân hoan, bởi vì đó là cái khoảng thời gian mà mình được nghỉ ngơi hoàn toàn.
Thế nhưng bây giờ thì sao ạ? Khi mà các con tôi nghỉ hè thì trong nhà trường, thậm chí là trong group phụ huynh.
Đã lập tức là đưa ra cái kiến nghị là các con chuẩn bị nghỉ hè rồi.
Thì bây giờ là chúng ta sẽ lập cái lớp học thêm.
Cho các con, không thì các con nghỉ hè thì sẽ bị quên kiến thức.
Hay là những cái đợt Tết thì là cô sẽ giao rất là nhiều bài.
Và thay vì cái việc mà nó chạy ra đường, nó đi chơi, nó thăm họ hàng bạn bè.
Thì lại các con ở nhà bò ra để giải quyết hàng chục, thậm chí là cả trăm cái bài tập.
Rõ ràng là những cái kỳ nghỉ hè đã không còn ý nghĩa một cách thực sự với trẻ nữa.
Và nó cái sự sợ hãi của trẻ.
Vậy thì cái kinh nghiệm cá nhân của chị khi mà con chị phải đối diện với những việc đó là thế nào?
Tôi đặt mình vào cái tâm thế của con trẻ, con trẻ muốn gì.
Trên cái cơ sở đấy tôi cũng có liên hệ với chính mình.
Cái tuổi thơ của mình như thế nào, cái thời học sinh của mình như thế nào.
Để có cái sự cân đối hợp lý nhất.
Để cho con là những cái kỳ nghỉ nó ý nghĩa.
Bởi vì sau này tôi biết rằng là những cái ký ức tuổi thơ đó.
Sẽ là cái hành trang theo mãi của con.
Và nó sẽ hình thành nên cái nhân cách của trẻ.
Và cũng như cái kỳ nghỉ Tết cũng thế thôi.
Bên cạnh cái việc mà tôi giúp con cái bố trí.
Thời gian hợp lý để hoàn thành.
Cái bài tập mà cô giáo giao.
Thì tôi cũng tận dụng tối đa.
Thời gian.
Để đưa con đi chơi.
Để giúp con thực hiện những cái mong muốn.
Những cái sở thích của mình.
Và tôi nghĩ rằng là nếu như các phụ huynh.
Cùng có cái sự đồng lòng trong cái việc đó.
Thì sẽ giúp con có một cái tuổi thơ ý nghĩa.
Với những cái kỳ nghỉ hè, nghỉ Tết.
Chứ không phải là học hè và học Tết nữa.
Thực ra thì không có một số liệu nào.
Có thể thống kê được là bao nhiêu trẻ em.
Biết bơi, bao nhiêu trẻ em có những kỹ năng hướng đạo sinh.
Trẻ em Việt Nam bây giờ thì thường được nhận xét là thiếu kỹ năng sống.
Chị thấy sao về vấn đề này?
Tôi thấy hoàn toàn chính xác.
Ngay như cái việc mà tôi đi ra chợ tôi mua rau về.
Thì cái việc mà các con phân biệt các loại rau.
Là hoàn toàn rất là khó khăn với trẻ.
Trẻ con mới có cái chuyện thật mà như là.
Đấy là trẻ con nó chỉ nhìn cái con gà.
Khi mà đưa lên đĩa rồi.
Khi mà cái con gà nó đầy đủ lông nó chạy.
Ở trên đường thì trẻ con không biết đấy là con gà.
Tức là những cái kiến thức xã hội.
Chưa kể những cái chuyện mà biết bơi.
Biết đan, biết móc, biết khâu vá.
Những cái chuyện rất là bình thường.
Chúng ta dạy trẻ cho trẻ từ bé.
Thì bây giờ gần như là bị.
Bị cắt mà trẻ con phải học.
Văn hóa quá nhiều, học ngày học đêm.
Học chính rồi học phụ.
Và cái guồng quay đấy nó đang đánh mất.
Cái tuổi thơ của trẻ đi.
Đánh mất cái trí tưởng tượng.
Đánh mất những cái ngày tháng đẹp đẽ của trẻ con đi.
Rõ ràng là như trước đây chúng ta.
Thế hệ chúng ta và thế hệ trước chúng ta thì.
Luôn được bố mẹ dạy cho cách nhặt.
Từng mớ rau hay là cách đi chợ giúp bà.
Hay là mua những loại hoa quả.
Thực tế cho thấy là rất nhiều vị phụ huynh.
Đã kỳ vọng quá nhiều vào những cái điểm số văn hóa.
Kỳ vọng quá nhiều vào những cái danh hiệu.
Thi đua, những danh hiệu khen thưởng.
Của con cái mình để dẫn đến một cái áp lực.
Cho con trẻ phải đi học thêm.
Học trung tâm, học lò đào tạo.
Tất cả mọi thứ.
Và ngay sau đây thì chúng tôi xin phép được mời.
Chị Phong Điệp cũng như quý vị khán giả.
Sẽ cùng xem một phóng sự.
Năm 2020 là một năm đầy sóng gió.
Vì ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Hầu hết học sinh các trường đều có.
Thời gian dài phải nghỉ học ở trường.
Và tự học tại nhà.
Tuy nhiên, thời gian học online tại nhà được xem là.
Áp lực hơn nhiều so với học bình thường.
Vì số lượng bài tập quá lớn.
Trong khi cách học đã bị thay đổi hoàn toàn.
Cách học thay đổi.
Nhưng kỳ vọng của nhiều phụ huynh vào con mình.
Vẫn không hề thay đổi.
Nhiều phụ huynh thường kỳ vọng rất lớn vào con mình.
Cũng vì thế mà đặt nặng vấn đề thành tích.
Điểm số tạo nên áp lực.
Cho con trẻ.
Niềm mơ ước rồi là những cái mong chờ.
Của phụ huynh sẽ tập trung vào con mình.
Và chính vì vậy cho nên.
Nếu như các con lỡ một chút.
Thì họ cảm thấy là quá là suy sụp.
Từ gia đình thì cũng như vậy.
Và lúc đấy thì sẽ xảy đến là.
Những nhà trường.
Với những ngôi trường mà họ cũng muốn có.
Một chút danh tiếng thì họ bồi dưỡng.
Bằng rất là nhiều cách, tìm mọi cách trợ giúp.
Và cũng đồng thời là gây áp lực.
Đối với học sinh. Từ hai nguyên nhân này.
Thì các em học sinh bắt đầu phải chịu.
Những cái áp lực sự là tôi thấy khá là vô hình.
Áp lực đấy vẫn đến từ phía gia đình.
Là nhiều. Và cuối cùng.
Thì đứa trẻ luôn luôn bị.
Loay hoay trong cái vòng luẩn quẩn.
Của cái việc thành tích.
Dẫn đến là trẻ em không biết được là mình học để làm gì.
Ngoài cái việc là học để thi.
Khi trẻ không đạt được kết quả như mong muốn.
Nhiều phụ huynh cảm thấy thất vọng.
Nên thường trút giận lên đầu con mình.
Thay vì yêu mà học.
Vui mà học, thích mà học.
Trẻ lại chuyển sang sợ mà phải học.
Vì nếu bị điểm kém.
Trẻ có thể bị bố mẹ la mắng.
Thậm chí đánh đòn.
Khi mà chúng tôi khai thác.
Các cái thông tin từ phía gia đình.
Cũng như là trong cuộc sống của trẻ.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy là.
Trẻ chịu rất nhiều cái áp lực.
Thậm chí là có những trẻ là vì cái sự kỳ vọng.
Quá lớn của bố mẹ đã tự đặt cho mình.
Một cái chỉ tiêu.
Một cái mức độ.
Phải đạt được cái điểm số thật cao.
Trong học tập và chính cái điều này.
Lại gây ra cái áp lực.
Cái căng thẳng trong cái.
Học tập cũng như trong cái cuộc sống đối với trẻ.
Nhiều trẻ thậm chí đã.
Tìm cái chết để mà giải quyết vấn đề.
Có câu chuyện một lớp 43 học sinh.
Thì có tới 42 học sinh giỏi.
Trên thực tế, hiện nay ít có lớp nào.
Mà số học sinh giỏi nhỏ hơn 3 phần tư lớp.
Vậy số lượng học sinh giỏi này.
Có phải do thực lực hay không?
Nếu chỉ quan tâm.
Đến điểm số thì tất yếu.
Sẽ nảy sinh những tiêu cực.
Nhiều gia đình coi trọng thành tích.
Dẫn đến xã hội coi trọng thành tích.
Một xã hội chỉ quan tâm đến thành tích.
Thì sẽ nuôi dưỡng những con người hiếu thắng.
Ảo tưởng và thậm chí.
Giả dối, gian lận trong học tập.
Và trong cuộc sống.
Thưa nhà báo Phong Điệp.
Thì chúng ta có thể thấy rõ ràng rằng.
Trẻ em bây giờ đi học với quá nhiều áp lực.
Và nó dẫn đến tình trạng là đã.
Có một số trường hợp các em đã phải tìm đến.
Sự tự tử hay như là.
Những cái việc cắt tay cắt chân.
Mà chúng ta không ai mong muốn điều đó xảy ra.
Chị thấy sao về cái hiện trạng này?
Thực sự là xem cái phóng sự vừa rồi.
Tôi thấy rất là day dứt.
Đúng là trẻ con.
Bây giờ nó không phải vì yêu vì học.
Vì thích vì học mà vì sợ vì học.
Và cái áp lực như cái phần đầu.
Chúng ta có nói chuyện về cái trách nhiệm của gia đình.
Trong cái việc mà định hướng nuôi dạy con.
Thì ở đây cái câu chuyện của nhà trường.
Tôi nghĩ rằng cũng cần phải đặt ra một cách nghiêm túc.
Bởi vì tôi đã từng chứng kiến.
Những cái lớp học mà khi họp phụ huynh.
Cô giáo có nói rõ rằng.
Trong năm nay lớp ta sẽ phải đạt 100.
một trăm linh học sinh giỏi
Nếu học sinh nào mà không đạt được học sinh giỏi.
Thì học sinh đấy hãy.
Chủ động liên hệ để chuyển trường.
Chứ còn nhà trường không chấp nhận.
Cái lớp đấy tồn tại một học sinh không phải học sinh giỏi.
Cái áp lực đấy.
Nó dội ngược lại đến các em.
Dội ngược lại đến phụ huynh.
Lúc đó thì làm mọi cách để được thành tích cao.
Và cái áp lực nó quá lớn.
Với trẻ em khiến cái sự căng thẳng.
Nó làm mất cái ý chí.
Nó làm mất cái sự sáng tạo.
Mất cái niềm vui, mất cái niềm đam mê đi.
Trẻ em như là những cái mầm cây.
Nó cần được chăm sóc, được nuôi dưỡng, được nâng niu.
Được trân trọng và cần được lắng nghe.
Tiếng nói của trẻ em.
Thế nhưng cái tiếng nói ấy của trẻ em.
Cái tâm tư nguyện vọng của trẻ em.
Đã được người lớn chúng ta lắng nghe hay chưa?
Chúng ta điều chỉnh để giúp cái mầm cây đấy.
Trưởng thành, phát triển mạnh mẽ.
Các em thích, các em ham hiểu biết.
Các em muốn học chứ không phải vì nỗi sợ hãi.
Không vì cái việc đối phó.
Thì cái việc giáo dục nó mới đạt được hiệu quả.
Quay trở lại cái câu chuyện giáo dục.
Mà chị vừa chia sẻ thì tôi nghĩ rằng.
Lỗi của phụ huynh trong cái việc thành tích này cũng rất nhiều.
Vì tôi biết rằng là có những cái câu chuyện.
Và có những cái trường hợp là phụ huynh tác động nhà trường.
Chạy trọt, nhờ vả.
Thúc ép, dùng những cái sức ép vô hình.
Để cô giáo, thầy giáo.
Phải chấm cho con cái mình những cái điểm số cao.
Mặc dù là năng lực của con mình.
Thì nó cũng có hạn thôi.
Thì chị nghĩ sao về cái việc này?
Chính xác, khi mà con đang bị áp lực của.
Chính thầy cô giáo ở trên lớp.
Thì phụ huynh tác động mạnh mẽ.
Đến chính các em.
Tôi đã từng chứng kiến cảnh một cái phụ huynh.
Mà sau khi hỏi con là hôm nay ở lớp.
Học thì kiểm tra được mấy điểm.
Thì hôm đấy hình như cháu đấy được 3 điểm.
Thì lập tức là phụ huynh đứng ngay.
Trước cổng trường, trước mặt.
Bạn bè của con chửi mắng.
Và tát cháu nhỏ ngay trước cổng trường.
Và thậm chí là lấy vở.
Trong cái cặp sách và xé tan quyển vở đi.
Và nói với cái ý rằng nếu mà học như thế.
Thì học làm gì nữa? Thì tôi nghĩ rằng.
Đây là một cái rất là.
Phản giáo dục. Mỗi trẻ sẽ có những cái.
Năng lực riêng, không thể bắt chúng mà.
Giỏi toàn diện tất cả các môn được.
Nếu mà cái khả năng của.
Con chỉ được như thế thôi thì chúng ta phải chấp nhận.
Nhưng mà phụ huynh thì muốn rằng.
Là con mình bao giờ cũng ở top.
Trẻ em như là cái sự sĩ diện của người lớn.
Chúng ta và chúng ta đang lạm dụng.
Cái điều đó mà không tôn trọng trẻ.
Tôi nghĩ rằng chúng ta phải rất thẳng thắn.
Chỉ ra cái căn bệnh này, bởi vì khi chúng ta nhìn.
Thẳng vào thì chúng ta mới chữa được cái căn bệnh thành tích này.
Nếu đặt địa vị là những giáo viên.
Khi mà phải nhận những cái áp lực.
Đến từ phụ huynh, đến từ những cái.
Việc nào đó để khiến.
Cho là chúng ta phải chấm sai một cái điểm số.
Cho một bạn học sinh nào đấy.
Thì rõ ràng là đặt địa vị.
Là những người giáo viên này thì họ cũng phải.
Chịu áp lực rất là lớn trong chuyện này.
Để con có một cái bảng điểm đẹp.
Có một cái thành tích tốt để đi khoe với mọi người.
Rằng là con tôi ưu tú như thế.
Thế nhưng mà cái đấy rất là.
Nguy hại bởi vì khi mà trẻ.
Được đặt ở cái ghế mà nó không vừa.
Với cái năng lực của bản thân.
Nên mới có cái tình trạng là trẻ ngồi nhầm lớp.
Cái việc mà người lớn sống hộ, học hộ.
Lo hộ cho trẻ như thế là cái cách mà.
Hại trẻ rất là nhanh.
Giáo dục Việt Nam ta có rất nhiều các cái mô hình mới.
Ví dụ như hợp tác quốc tế, ví dụ như trường quốc tế.
Ví dụ như đưa cả những cái dạy kỹ năng sống vào nhà trường.
Thế nhưng mà.
Sản phẩm của nó.
Những học sinh thì tôi lại có cảm giác rằng.
Bằng những thế hệ trước.
Tôi thấy rằng là trong cái bố cục chương trình.
Của giáo dục hiện nay chúng ta vẫn đang.
Nặng về cái việc truyền thụ kiến thức.
Mà trong khi là cái kiến thức sách vở.
Với cái kiến thức ngoài xã hội.
Kiến thức thực tế, kiến thức mà liên quan.
Trực tiếp đến cái đời sống của.
Của trẻ thì cần phải cân bằng.
Và có cái điều chỉnh cho nó phù hợp hơn.
Trong văn hóa Việt Nam của chúng ta thì có một cái câu là.
Yêu cho roi cho vọt. Có phải là vì cái tư duy này?
Nên bố mẹ từ xưa đến nay là.
Cứ ép con mình là phải học, phải học, phải học.
Rất nhiều. Và thậm chí là ở.
Phương Tây thì tôi cũng biết một cái câu chuyện của.
Một nhạc sĩ tài ba là ông.
Niccolo Paganini. Thực ra ông này không.
Mê gì cái đàn violon cả. Thế nhưng mà.
Bố ông ép ông phải tập 20.
Giờ trong một ngày. Cuối cùng thì chúng ta có một.
Thiên tài Niccolo Paganini. Có nên chăng?
Là chúng ta ép con cái học.
Như cái cách bố ông Paganini đã dạy.
Hay là chúng ta lại để cho các bạn ấy.
Thoải mái hơn, tự do hơn. Tôi nghĩ rằng.
Là bố mẹ là người hơn ai hết.
Hiểu con mình, cái năng lực, cái khả năng.
Con có mạnh về âm nhạc hay không? Con có.
Giỏi toán hay không, hay con thiên về.
Ngoại ngữ hay con thiên về văn học thì trên.
Cái khả năng tìm hiểu như thế thì bố mẹ.
Giúp con định hướng. Tôi nghĩ rằng.
Cái việc định hướng của người lớn rất.
Quan trọng khi mà định hướng con đi đúng.
Theo cái khả năng sở trường của.
Trẻ thì sẽ giúp các con.
Phát huy hết được cái khả năng của mình.
Thế còn cái trường hợp mà ép để mà.
Thành thiên tài violon như bạn vừa nêu ra.
Thì tôi nghĩ rằng nó rất là cá biệt.
Và tôi tin rằng bản thân bố mẹ.
Của cái người nhạc sĩ đấy cũng biết được.
Cái khả năng của con mình trong cái bộ môn đấy.
Nhưng mà cái việc mà ảo tưởng, cái việc mà.
Đặt quá nhiều cái kỳ vọng vào con mình.
Trong khi con mình không có cái khả năng.
Đấy, bắt con học toán trong khi.
Cái khả năng toán của con không có, bắt con.
Học ngoại ngữ trong khi là cái ngoại ngữ của con.
Cũng bị hạn chế thôi thì sẽ là.
Gây sức ép rất là lớn và sẽ.
Chỉ khiến trẻ rơi vào cái tình trạng là sợ.
Học đối phó và học không có hiệu quả.
Bây giờ cái căn bệnh thành tích của ngành giáo dục của chúng ta.
Thì đã nói rất nhiều. Và.
Dường như vẫn không thuyên giảm.
Chúng ta có thể thấy rằng là cái việc điểm số.
Không đúng với năng lực của học sinh thì nó mới.
Dẫn đến cái tình trạng gian lận điểm thi một vài.
Cái vụ việc gian lận điểm thi một vài năm gần đây.
Rất đau lòng. Chị nghĩ sao về việc này?
Làm thế nào để chúng ta có thể ngăn lại?
Hoặc là giảm bớt cái căn bệnh thành tích này.
Đặc biệt đối với việc giáo dục thế hệ trẻ.
Cái bệnh thành tích nó mang tính xã hội.
Nó không chỉ ở trong môi trường giáo dục mà nó.
Ngoài xã hội, nào thì bằng cấp cao.
Nào thì học vị cao.
Luôn luôn những cái tiêu chí đấy.
Nó gây áp lực đến và.
Từ cái nhu cầu của xã hội khi mà chúng ta.
Thi tuyển người chúng ta có thể thấy bây giờ là thay vì.
Cái việc mà đặt cái người đấy vào cái công việc đấy.
Để kiểm tra xem cái năng lực thực tế.
Trong cái công việc không thì chúng ta sẽ yêu cầu.
Rất là nhiều những cái bằng cấp.
Có những cái bằng cấp tôi nghĩ rằng có khi trong cả.
Cái nghề nghiệp, sự nghiệp của cái.
cái người mà được tuyển dụng đấy người ta cũng không dùng đến
Và rồi từ cái môi trường giáo dục.
Tác động đến từng gia đình.
Gia đình cũng đặt con mình rằng là phải giỏi.
Phải tất cả có bằng đại học này, có bằng tin học này.
Có bằng tiếng Anh, rất nhiều những cái.
Cái áp lực gây ra và chúng ta.
Tạo thành một cái guồng quay tròn.
Vậy thì theo chị thì có cách nào để mình.
Hạn chế tiến tới là.
Ngăn chặn được cái suy nghĩ này.
Cái thói quen xấu này.
Ngay từ mỗi gia đình, mỗi bậc phụ huynh.
Hãy cần bình tĩnh.
Trong cái việc giáo dục con mình.
Chấp nhận những điểm số thấp.
Chấp nhận cho con học lại nếu như.
Cái kiến thức của con bị hỏng, không đáp ứng.
Được nhu cầu của lớp học.
Và khi mà phụ huynh cương quyết với cái việc đấy.
Thì bản thân nhà trường.
Cũng không thể đòi con là phải học sinh giỏi để được lên lớp.
Để cái bảng thành tích của nhà trường.
Nó đẹp được mà giáo dục cũng cần.
Phải nhìn vào thực chất khi mà chúng ta.
Trả lại những cái giá trị về đúng nghĩa của nó.
Thì chúng ta sẽ giải quyết được cái căn bệnh thành tích này.
Vâng, xin được cảm ơn những cái trao đổi.
Thẳng thắn vừa rồi của nhà báo Phong Điệp ạ.
Thưa quý vị, những điểm số trên trời.
Và số lượng học sinh giỏi tràn lan.
Chính là hệ quả từ thói tham vọng thành tích.
Của người lớn. Chính người lớn đã.
Dạy con trẻ sự gian dối.
Những vụ việc gian lận điểm thi vừa qua.
Cũng chính là hệ lụy của bệnh thành tích ảo đó.
Thật may những cái ảo thường không tồn tại.
Và sự thật sẽ sớm muộn được phơi bày.
Giống như những điểm số ảo.
Của những cuộc gian lận thi cử vừa qua.
Và đến đây thì chương trình Nói thẳng của Truyền hình Nhân dân.
Xin được khép lại. Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.